Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ, chiều tối qua ngày 10 tháng 10.
Tại thủ đô Ankara, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã gặp gỡ cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và cộng đồng người Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đánh giá cao những nỗ lực của lãnh đạo và toàn thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ đã khắc phục khó khăn, vất vả để hoàn thành tốt công việc do Đảng.
Nhà nước giao phó. Chủ tịch Quốc hội khẳng định, Đảng, Nhà nước, trong đó có Quốc hội.
Luôn dành sự quan tâm, ủng hộ, tạo điều kiện để các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Hoạt động thuận lợi nhất, góp phần phục vụ công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Nhắc tới việc Quốc hội đã thông qua dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cơ quan đại diện.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, trong điều kiện đất nước.
Còn nhiều khó khăn, sự ủng hộ của nhà nước là sự động viên, chia sẻ, đồng thời cũng là sự gửi gắm.
Niềm tin đối với những cán bộ đang công tác tại nước ngoài hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ.
Nói chuyện với đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ, Chủ tịch hội khẳng định.
Với chính sách đại đoàn kết toàn dân tộc, Đảng và Nhà nước luôn tạo điều kiện thuận lợi để người.
Việt Nam ở nước ngoài ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội sở tại, giúp cộng đồng duy trì và phát huy.
Bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương đất nước. Chủ tịch hội bày tỏ mong muốn.
Cộng đồng người Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ luôn tuân thủ và chấp hành nghiêm luật pháp của nước sở tại.
Thường xuyên liên lạc với cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước sở tại để tiếp cận các thông tin mới.
Về tình hình đất nước, tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, yêu nước, hướng về cội nguồn.
Chung tay xây dựng quan hệ Việt Nam Thổ Nhĩ Kỳ.